Mặc dù không thể tái hiện hoàn toàn sự khốc liệt của chiến tranh.
Nhưng để cảm nhận được khí thế náo nức hào hùng thì có thể nói.
Những tác phẩm âm nhạc nói chung và ca khúc Tôi là người lái xe.
Đã phần nào là chiếc cầu nối giữa thế hệ ngày nay với lịch sử hào hùng của dân tộc.